Thưa quý vị, ngay sau khi được công nhận đạt chuẩn nông thôn mới vào năm 2000.
Từ năm 2016 đến nay, huyện Hải Hậu, tỉnh Nam Định đã chủ động ban hành bộ tiêu chí.
Xóm nông thôn mới bền vững và phát triển.
Huyện đã tập trung chỉ đạo các xã triển khai xây dựng các xóm nông thôn mới bền vững phát triển.
Và đã đạt được nhiều thành tựu rất tích cực.
Công tác bảo vệ môi trường được triển khai đồng bộ trên toàn huyện với nhiều hình thức.
Được người dân đồng lòng ủng hộ.
Cứ đều đặn mỗi buổi sáng, cụ ông Nguyễn Văn Thuần lại ra vườn chăm cây cảnh.
Cho cá ăn, dọn dẹp khu vườn rộng gần 500 mét vuông của nhà mình.
Thú vui vườn cây, ao cá vốn đã tồn tại bao đời nay trong cuộc sống tại nông thôn Bắc Bộ.
Giờ đây đã được đưa vào tiêu chí phát triển bền vững của địa phương.
Thế nên những việc làm của cụ Thuần giờ không chỉ đơn giản là chăm.
Sóc cho khuôn viên gia đình sạch đẹp mà còn là đóng góp cho môi trường xanh sạch của làng xã. Mục tiêu xanh là môi trường xanh, môi trường xanh mọi mọi cái cảnh vật con người sống, tức là cái hình thái nó là một cái hình thái là đem lại hạnh phúc và nó mang lại phong cảnh hòa bình sạch đẹp. Đấy, cái xanh này nó nghĩa nó rộng hơn, không chỉ là cây xanh mà nó là phong trào xanh của toàn toàn toàn cái của xã hội.
Còn đẹp thì cái đẹp này là từng nhà phải tạo nên khuôn viên của mình.
Mọi nhà này thu dọn rác rưởi rồi các cái lá cây cối rồi đốt đi rồi để cho nó và gọn gàng.
Khái niệm xanh sạch đẹp mà cụ Thuần nhắc tới chính là phong trào xanh sạch đẹp trong nông thôn mới bền vững.
Được xã Hải Quang, huyện Hải Hậu, tỉnh Nam Định tập trung xây dựng.
Đảng ủy, Ủy ban nhân dân xã Hải Quang đã quan tâm.
Tích cực triển khai, tổ chức ký giao ước thi đua tới các cơ sở xóm và các đoàn thể.
Chính vì thế, các cụ ông tham gia phong trào bằng cách chăm sóc vườn cây.
Còn các cụ bà cũng tích cực tham gia đóng góp vào hoạt động Phụ nữ Hải Quang.
Chung sức xây dựng nông thôn mới bền vững và phát triển do Hội Liên hiệp Phụ nữ xã phát động.
Bằng những việc làm đơn giản ngay trong gia đình như phân loại rác hữu cơ, vô cơ sau khi sử dụng.
Chính vì ở trong nhà xanh sạch đẹp rồi.
Tiến ra ngõ và ngõ thì tiến ra đường lớn.
Cho nên là trong nhà là phải là từ cái ngăn nắp vệ sinh và đồng thời là cái rác thải trong nhà là phải phân ra.
Xong rồi là giao cho đến khi xe chở rác thì chúng tôi mang ra để cho xe chở rác đi cho đi.
Nên ngay trong nhà chúng tôi đã phải giao cho các hộ, vận động các hộ.
Với cách làm sáng tạo, góp phần xây dựng xóm nông thôn mới theo mô hình xanh sạch đẹp.
Hội Liên hiệp Phụ nữ xã đã phát động cho các tri hội trong toàn xã trồng hoa ven đường.
Và trong khuôn viên nhà văn hóa để làm đẹp cảnh quan đường làng ngõ xóm.
Mang lại diện mạo mới đặc trưng cho xã Hải Quang. Hiện nay chúng tôi đã có 19.
Trên 21 km đường hoa và hiện nay là duy trì rất tốt.
Trong đó là hàng tháng là chúng tôi sẽ một năm chúng tôi sẽ chi cho phụ nữ là 1 triệu.
Cho chị em là để bón, còn lại là mỗi tháng là cho chị em là 50.
Hỗ trợ cho chị em và trưởng xóm để đôn đốc là 50.000.
Để làm sao thực hiện cái vận động tuyên truyền và đôn đốc nhân dân thực hiện cái gom rác thải.
Dù nguồn kinh phí trợ cấp còn hạn chế, nhưng đó không phải là trở ngại đối với các đoàn thể và người dân xã Hải Quang.
Bởi người dân nơi đây hiểu, chỉ cần bằng những hành động nhỏ, những phong trào thiết thực và tiết kiệm.
Nhưng được sự đồng lòng của toàn dân thì môi trường nông thôn sẽ được giữ vững.